Liên tiếp trong những ngày qua, Khánh Hòa đã phải hứng chịu những đợt mưa lớn kéo dài, làm ngập lụt trên diện rộng các địa phương trên địa bàn toàn tỉnh.
Lực lượng công an thành phố Nha Trang đã phối hợp cùng với chính quyền địa phương triển khai các biện pháp sơ tán, di rời người dân ra khỏi các khu vực nguy hiểm đến vị trí an toàn.
Chiều ngày 30 tháng 11, Công an tỉnh Khánh Hòa đã chỉ đạo lực lượng công an thành phố Nha Trang triển khai các tổ công tác phối hợp với chính quyền địa phương.
Tổ chức vận động di rời người dân ra khỏi các vùng sung yếu.
Tại hai thôn Thành Đạt và Thành Phát, xã Phước Đồng, gần 90 hộ dân đã được tổ công tác vận động di rời ra khỏi các khu vực nguy hiểm.
Đặc biệt là các hộ sinh sống trên các hẻm dốc cao và ven núi.
Trong đó, các hộ có người già và trẻ em được các lực lượng ưu tiên di rời trước để đảm bảo an toàn.
Cũng trong chiều ngày 30 tháng 11, tại tổ 3 Trường Hải, phường Vĩnh Trường, thành phố Nha Trang.
Lực lượng công an và chính quyền địa phương đã khẩn trương di rời trên 100 hộ dân.
Tại các khu vực có nguy cơ sạt lở núi cao, di chuyển đến nơi an toàn. Lực lượng công an phường vừa tập trung phối hợp với các lực lượng khác vận động di dời bà con, vừa đảm bảo an ninh trật tự tại các khu vực di dời để đảm bảo cho bà con ở nơi an toàn và cái địa điểm các cái nơi bà con đi, nhà cửa bà con thì anh em cũng có lực lượng.
Trước diễn biến mưa lớn kéo dài, lực lượng công an tỉnh đã triển khai các biện pháp ứng trực 100% quân số.
Thường trực sẵn sàng cứu nạn cứu hộ người dân khi xảy ra ngập lụt, sạt lở.
Đến thời điểm này, công tác di rời người dân đến các vị trí an toàn đã được triển khai trên toàn địa bàn tỉnh.
Bên cạnh việc tổ chức di rời các hộ dân sinh sống tại những nơi nguy hiểm đến vị trí an toàn.
Chính quyền địa phương đã có phương án cung cấp nhu yếu phẩm phục vụ người dân.
Đồng thời triển khai các lực lượng công an, dân quân, túc trực đảm bảo tài sản cho người dân trong thời gian tránh mưa lũ.
Liên quan đến vụ việc một đoàn khách du lịch bị mất liên lạc khi leo núi Tà Giang, xã Thành Sơn, huyện Khánh Sơn, tỉnh Khánh Hòa.
Tối ngày hôm qua, thông tin đến truyền hình Công an Nhân dân, ông Nguyễn Văn Nhuận, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Khánh Sơn cho biết.
Lực lượng tìm kiếm nhóm du khách gồm 36 người và 9 người dân địa phương huyện Khánh Sơn buộc phải quay về vì không thể vượt qua con suối đang chảy xiết.
Theo ông Nhuận, nhóm du khách và người địa phương đang bị mất tích do nước lũ dâng cao, đang ở tại trại nuôi bò của người dân và khả năng vẫn an toàn.
Tuy nhiên, hiện nay chính quyền địa phương không thể liên lạc bằng điện thoại với nhóm người này.
Trong khi đó, từ trung tâm huyện muốn vào khu vực cao nguyên Tà Giang phải đi bộ.
Hiện địa phương không có đủ phương tiện, lực lượng để tiếp cận.
Nên phải chờ tỉnh đội Khánh Hòa chi viện vào ngày hôm nay để tiếp tục công tác tìm kiếm nhóm du khách đi phượt và người dân địa phương.
Theo ông Nhuận, nhóm này đi du lịch kiểu tự phát, trong khi trước đó.
Ủy ban Nhân dân huyện Khánh Sơn đã tiến hành cắm biển cảnh báo du khách không được đi du lịch phượt khi có mưa bão ở xã Thành Sơn, nơi nhóm du khách đi qua.
Theo lịch trình đi lại, nhóm 36 người trên xuất phát từ sáng ngày 27 tháng 11 từ thành phố Hồ Chí Minh đi Khánh Sơn để khám phá Tà Giang.
Sau đó về Nha Trang qua đèo Khánh Lê mà không quay ngược lại huyện Khánh Sơn vào ngày 29 tháng 11.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 vừa có công điện yêu cầu giám sát chặt chẽ người nhập cảnh.
Xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân làm lây lan dịch bệnh sau khi ghi nhận ca bệnh số 1347 lây nhiễm ở nơi cách ly tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, Bộ Y tế yêu cầu tiếp tục quán triệt tinh thần chống dịch.
Với mức độ cảnh giác cao nhất, không chủ quan lơ là, gắn với trách nhiệm người đứng đầu các địa phương đơn vị trong việc triển khai các hoạt động phòng chống dịch COVID-19.
Tổ chức giám sát chặt chẽ tại các khu vực biên giới, đường bộ, đường biển, tại các khu vực cửa khẩu và rà soát các trường hợp đi về từ nước ngoài để phát hiện sớm.
Ngăn chặn kịp thời các trường hợp nhập cảnh trái phép, đề nghị xử lý nghiêm và yêu cầu thực hiện cách ly theo quy định.
bộ y tế yêu cầu tiếp tục quán triệt tinh thần chống dịch giám sát chặt chẽ tại các khu vực biên giới đường bộ đường biển tại các khu vực cửa khẩu và giá soát các trường hợp đi về từ nước ngoài để phát hiện sớm
Bộ Y tế cho biết, hiện tình hình dịch COVID-19 trên thế giới vẫn đang diễn biến phức tạp, số trường hợp mắc liên tục tăng, nguy cơ dịch xâm nhập và lây lan vào nước ta là rất lớn.
Trước đó vào tối ngày 30 tháng 11, Bộ Y tế đã công bố ca mắc COVID-19 ở thành phố Hồ Chí Minh do lây nhiễm từ người cách ly.
Đáng nói là trường hợp cách ly này đã vi phạm quy định về cách ly y tế trong thời gian 14 ngày.
Chương trình tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã phát hiện bắt giữ một trường hợp đưa ba người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Đó là Nguyễn Thị Nga sinh năm 1970 ở xã Hồ Sơn, huyện Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Trước khi bị bắt, Nga lấy chồng và cư trú ở tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc từ năm 1993 đến nay.
Tại Trung Quốc, một người cháu bên chồng muốn nhờ Nga đưa anh ta cùng hai người Trung Quốc khác về Vĩnh Phúc để làm ăn buôn bán.
Vì hám lợi, ngày.
Tháng 11 năm nay, Nga đã đưa ba người Trung Quốc nhập cảnh trái phép qua đường tiểu ngạch vào Việt Nam.
Đến ngày 14 tháng 11, Nga và ba đối tượng người Trung Quốc bị công an tỉnh Vĩnh Phúc bắt giữ khi đang ở địa bàn xã Tam Quan, huyện Tam Đảo.
Các đối tượng đã được cách ly ngay sau đó, đến nay đều có kết quả âm tính với virus covid mười chín.
Nguyễn Thị Nga đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh khởi tố về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh và ở lại Việt Nam trái phép.
Theo Điều 348 Bộ Luật Hình sự. Nga là đối tượng đã có một tiền án 14 năm tù về tội mua bán người vào năm 2006.
Ba đối tượng người Trung Quốc hiện đang ở cơ sở lưu trú số 1 trại giam Vĩnh Quang để làm thủ tục chờ trục xuất.
Thưa quý vị, lợi dụng sơ hở trong thẩm định hồ sơ vay vốn của công ty tài chính Face Credit có trụ sở tại thành.

Đối tượng đã mua sim điện thoại làm giả chứng minh nhân dân để làm thủ tục vay tiền của công ty tài chính nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Phản ánh tại tỉnh Bắc Ninh.
Qua công tác nắm tình hình, Công an huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh phát hiện một nhóm đối tượng có dấu hiệu dùng giấy tờ giả để thực hiện các hành vi giao dịch tại ngân hàng nhằm chiếm đoạt tài sản.
Qua áp dụng đồng bộ, linh hoạt các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Gia Bình đã nhanh chóng làm rõ, bắt giữ các đối tượng gồm Trần Văn Minh, 20 tuổi, Nguyễn Khương Duy, 21 tuổi, cùng trú tại xã Hà Hải, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Qua cái việc này thì cơ quan điều tra thấy là cái kẽ hở của ngân hàng FE Credit là quá lớn và cái hệ thống nhân viên thẩm định hồ sơ trước khi cho vay tín chấp là thủ tục đơn giản và dễ dàng.
cơ quan điều tra thấy kế hở của ngân hàng ffgip quá lớn và hệ thống nhân viên thẩm định hồ sơ trước khi cho vay tiến chấp là thủ tục đơn giản và dễ dàng

Bộ số chứng minh nhân dân giả đều dùng ảnh của Duy. Duy cũng là người trực tiếp đến các ngân hàng làm thủ tục rút tiền.
Với thủ đoạn trên, Minh và Duy đã thực hiện chót lọt 3 vụ lừa đảo trên địa bàn huyện Gia Bình và huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh, chiếm đoạt 162 triệu đồng. Ngay sau khi.

Giấy tờ giả để rút tiền của ngân hàng và của.

Bình đã thu giữ 13 chứng minh nhân dân giả, hai miếng nhựa in hình dấu nổi của công an tỉnh Bắc Ninh.
Và một máy ép plastic, ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Văn Minh, Nguyễn Khương Duy.
Về tội làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan, tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời tiếp tục điều tra, mở rộng vụ án.

Trọng tâm mà Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã quán triệt tại hội nghị tổng kết.
Việc thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới đại hội lần thứ 13 của Đảng trong Đảng bộ Công an Trung ương và trong Công an Nhân dân.
Theo đó, Bộ trưởng Tô Lâm đã yêu cầu các cấp ủy Đảng trong Công an Nhân dân.
Tập trung lãnh đạo chỉ đạo quyết liệt nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, tăng cường công tác nắm tình hình.
Chủ động đấu tranh có hiệu quả với các âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Nhất là về công tác nhân sự, góp phần tích cực vào thành công đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Sớm báo cáo Bộ Chính trị chỉ định Đảng ủy Công an Trung ương.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương nhiệm kỳ 2020.
Xây dựng phương án giới thiệu nhân sự công an tham gia đại biểu Quốc hội khóa 15.
Và định hướng giới thiệu nhân sự công an tham gia đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 có thông báo khẩn.
Về trường hợp lây nhiễm COVID-19 từ người cách ly.
Covid-19 thứ 1347 tại Việt Nam.
Đó là nội dung được phản ánh trên báo Thanh Niên số ra sáng ngày hôm nay.
Ca dương tính mới được phát hiện vào ngày 30 tháng 11.
Vào lúc 18 h 45 phút là bệnh nhân số 1347 có liên quan trực tiếp tới bệnh nhân số 1347.
Đã công bố vào chiều ngày 29 tháng 11.
Theo kết quả điều tra dịch tễ ban đầu của bệnh nhân số 1347 cho thấy.
Trong thời gian từ ngày 18 đến ngày 25 tháng 11.
Bệnh nhân số 1347 đã đi dạy ở trung tâm Anh ngữ Key English 59 Nguyễn Bá Tuyển.
Phường 12, quận Tân Bình và chi nhánh khác ở quận 10, tp Hcm, tới quán cà phê và quán karaoke.
Bộ trưởng Bộ Y tế cũng yêu cầu tất cả các cơ sở y tế trên địa bàn tp hcm.
Cần nâng cao mức cảnh giác, tăng cường các biện pháp sàng lọc với tất cả các trường hợp có dấu hiệu nghi ngờ.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống lây nhiễm COVID-19 trong cơ sở y tế theo quy định.
Bộ Y tế, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Ra công điện khẩn gửi các bộ Quốc phòng, Công an, Giao thông Vận tải và Ngoại giao.
Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương về tăng cường giám sát quản lý người nhập cảnh.
Trong bối cảnh tình hình dịch COVID-19 trong khu vực và thế giới đang có những diễn biến phức tạp.
Cuối năm, biên giới Việt Lào gia tăng tình trạng người dân nhập cảnh trái phép.
Và lúc này, dịch COVID-19 ở nước ngoài có chiều.
Hướng phức tạp nên các lực lượng đã tăng cường để bám biên giới 24 trên 24 giờ làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Trước vấn đề này, báo Lao động sáng ngày hôm nay đã có bài viết.
Xuyên đêm ngăn chặn người vượt chốt phòng dịch ở biên giới Việt Lào.
Việc người dân ở Lào tìm cách nhập cảnh qua Việt Nam đã diễn ra vào nhiều năm nay.
Theo Đại úy Nguyễn Xuân Thế, chính trị viên, Phó đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo.
Thì dọc hai bên cánh gà cửa khẩu và dọc biên giới đều xảy ra tình trạng này.
Vậy nên, dọc tuyến biên giới Quảng Trị, lực lượng chức năng đã dựng 84 chốt phòng dịch COVID-19.
Với 432 cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Ông Hà Sĩ Đồng, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị, trưởng ban chỉ đạo biên giới tỉnh Quảng Trị cho biết.
Dịch COVID-19 kéo dài và ngày càng phức tạp ở nước ngoài, tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ.
Ở tỉnh Quảng Trị, việc cấm biên ảnh hưởng nặng tới người dân.
Bên cạnh đó, do một thời gian thấy dịch ở trong nước ổn định nên hiện có tâm lý chủ quan.
Còn thông tin trên báo Tuổi Trẻ cho biết, những ngày gần đây, bệnh sốt xuất huyết có xu hướng gia tăng nhiều.
Nhiều ca bệnh rất nặng phải thở máy và lọc máu.
Ở khu vực miền Trung, Cục Y tế Dự phòng cho rằng lũ lụt kéo dài cũng đã ảnh hưởng làm cho số ca mắc sốt xuất huyết sau lũ ở mức cao.
Hiện tại khu vực miền Trung.
Đặc biệt là tại Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa đang ghi nhận 1.300 tới 1.500 ca mắc sốt xuất huyết.
Nhưng yếu tố quan trọng nhất vẫn là mùa dịch sốt xuất huyết đang ở cao điểm.
Dự báo dịch sốt xuất huyết vẫn còn kéo dài sang tháng 12 và sang năm 2021 do những yếu tố nguy cơ vẫn còn.
Cục Y tế dự báo các phụ huynh cần phải chú ý đến các dấu hiệu như là trẻ bị sốt cao liên tục 2 ngày không giảm, xuất hiện chấm đỏ trên da.
Đi tiêu ra máu, tay chân lạnh.
Nước tiểu sậm màu.
Cần phải đưa trẻ đến các cơ sở y tế khám và điều trị.
Tránh trường hợp tự ý mua thuốc về để điều trị cho trẻ.
Trong chiều ngày 30 tháng 11, tỉnh Lâm Đồng tiếp tục có mưa lớn kéo dài, kết hợp với thủy điện Đa Nhiêm xả lũ trong 2 ngày qua.
Đã khiến ít nhất 355 hectare rau màu của người dân bị ngập úng và hư hỏng.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lâm Đồng, ngày 29 tháng 11.
Và đạt đỉnh lúc 19 h cùng ngày với lưu lượng 655 m ba một giây.
Do nước lũ đổ về ngày càng lớn, hồ Đơn Dương liên tục phải tăng lưu lượng xả lên 500 m khối một giây lúc 19 h ngày 29 tháng 11.
Và giảm lưu lượng xả xuống 450 m ba một giây lúc giờ ngày 30 tháng 11.
Hiện lưu lượng về hồ 199 m ba một giây, lưu lượng xả tràn 200 m ba một giây.
Hồ Đa Nhiêm xả lũ đã khiến ít nhất 355 hectare rau màu ven sông Đa Nhiêm bị ngập úng cục bộ.
Hai đường dân sinh bị hư hỏng, số rau màu ven sông Đa Nhim bị ngập, ảnh hưởng là rau ngắn ngày như xà lách, bắp sú, bí ngòi, bí ngô.
Hầu hết rau màu trồng ở bãi bồi ven sông Đa Nhim đều bị ngập úng hư hỏng.
Nhiều người dân ở thôn Châu Sơn, xã Lạc Xuân, huyện Đơn Dương cho biết đã phải tranh thủ lúc nước lũ vừa rút.
Những gia đình có rau màu bị ảnh hưởng nhẹ đã phun nước rửa sạch bùn đất, hy vọng vẫn vớt vát được tài sản sau cơn lũ lớn.
Chuyển sang một số thông tin khác, thưa quý vị, trong ngày 30 tháng 11, Công an tỉnh Hậu Giang đã tổ chức lễ phát động thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 và Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Tại buổi lễ phát động, lãnh đạo Công an tỉnh Hậu Giang nhấn mạnh, lực lượng sẽ tập trung đánh trúng, đánh mạnh vào tội phạm có tổ chức, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tín dụng đen, đánh bạc, các đường dây cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản, mua bán ma túy, hàng cấm.
Huy động tất cả lực lượng phương tiện sẵn sàng xử lý các tình huống xảy ra trong đợt cao điểm, đồng thời chủ động giải quyết những vấn đề phức tạp nổi lên trên địa bàn, đồng thời kêu gọi người dân nghiêm chỉnh chấp hành pháp luật, tích cực hỗ trợ giúp đỡ lực lượng thi hành nhiệm vụ, mạnh dạn tố giác tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Bên cạnh đó, trong thời gian thực hiện cao điểm từ ngày 15 tháng 12 năm 2020 đến 28 tháng 2 năm 2021, lực lượng công an toàn tỉnh Hậu Giang sẽ kiểm tra xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về môi trường, an toàn vệ sinh thực phẩm, gian lận thương mại và hàng giả trong dịp Tết, tăng cường tuần tra kiểm soát giao thông, tập trung xử lý vi phạm về nồng độ cồn, ma túy và các vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây ra tai nạn giao thông.
Ra quân lập lại trật tự công cộng, trật tự đô thị, giải tỏa các trường hợp lấn chiếm lòng lề đường và việc buôn bán tại các khu vực công cộng, lễ hội đầu xuân, ngăn chặn xử lý các hành vi vi phạm về pháo, an toàn phòng cháy chữa cháy và tăng cường kiểm tra các cơ sở kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, thấm nhuần lời dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh thời gian qua, Công an phường Vĩnh Tường, thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đã tuyên truyền vận động nhân dân tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và công tác giữ gìn an ninh trật tự.
Qua đó góp phần đắc lực vào công cuộc phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Đây là một trong những mô hình phòng chống tội phạm vừa được nhân dân đóng góp xây dựng lắp đặt ở phường Vĩnh Tường, thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Để phòng ngừa tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật, bà con đã ủng hộ gần 20 triệu đồng và công sức xây dựng cổng rào an ninh trật tự tại khu vực Bình Tân và 4 camera quan sát trên hai tuyến quốc lộ đi qua địa bàn.
Còn tính từ năm 2015 đến nay, bà con nhân dân đã ủng hộ 80 triệu đồng và hàng chục ngày công để xây dựng 7 cổng rào an ninh trật tự, lắp đặt 7 camera quan sát tại các điểm chợ, hai tuyến quốc lộ cùng một số tuyến đường ở ba khu vực trên địa bàn.
Chúng tôi cũng đóng góp về vấn đề là camera, gắn camera an ninh.
Để phòng chống tội phạm, để bảo vệ an ninh trật tự cho xóm làng và địa phương.
Ngoài kinh phí về vấn đề tệ nạn xã hội nếu mà có xảy ra, tôi cũng tích cực là truy bắt là với tội phạm.
Lắp đặt camera là coi như là cái cũng như là an ninh cho địa phương này, gọi là mắt thần đó. Thì.
Trước nay mà tôi cũng theo dõi báo đài gắn camera rất có lợi cho địa phương.
Thành ra để là có sự cố tai nạn hay là bọn ác trộm cướp gì đó có thể mình phát hiện, mình truy xuất trong thời gian sớm nhất.
Do đó tôi nhiệt tình đóng góp cũng nhằm bảo vệ cho quyền lợi tài sản của mình và bà con ở chợ này.
Mới đây, khuya ngày 24 tháng 10 năm 2020, gia đình chị Nguyễn Thị Nhung, ngụ khu vực Bình Hiếu, bị mất trộm xe mô tô cùng số tiền gần 6 triệu đồng để trong cốp xe.
Qua trích xuất hình ảnh từ các camera an ninh trên địa bàn.
Công an phường thu được hình ảnh đối tượng điều khiển xe mô tô có đặc điểm giống chị Nhung mô tả nên đã thông báo và cung cấp thông tin về đội cảnh sát hình sự.
Công an thị xã Long Mỹ. Chỉ vài giờ sau, công an thị xã Long Mỹ phối hợp công an huyện Long Mỹ bắt được một đối tượng ngụ xã Vĩnh Thuận Đông, huyện Long Mỹ cùng tang vật.
Qua đấu tranh, đối tượng khai nhận đã thực hiện vụ trộm tài sản trên.
Trước đó, ngày 7 tháng 4 năm 2020, ông Trương Văn Quen và anh Phan Hoàng Linh nghe người dân trong khu vực Bình Tân thông báo về một người đàn ông có hành động biến thái và lời nói xúc phạm danh dự nhân phẩm khi gặp phụ nữ đi trên đường.
Nên ông Quen và anh Linh cùng các thành viên trong mô hình cổng rào an ninh trật tự đã nhanh chóng truy bắt đối tượng và bàn giao cho công an phường xử lý.
Với thành tích trên, ông Quen và anh Linh được Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Long Mỹ biểu dương và tặng giấy khen.
Thì nói chung ra trên đường mình đi về thì mình thấy có.
Cái đối tượng xấu đó có cái thái độ là không được tốt đó.
Thì coi như là ở trong mình chạy ra thì mình ra chạy ngược ra đầu đường này để mình đóng cửa cổng rào lại.
Thì coi như là ra đây cũng có nhiều anh em lắm.
Là tới cầu là mình quay cái xe giữa cầu á, là ảnh mới chạy bọc đường Cù Lao vòng tròn đó.
Rồi mới mình kêu đóng cửa rào lại, kêu cô Tám giữ cửa rào là anh em lực lượng mà bên cơ quan tới là để bắt đối tượng đó. À.
Mình thì cũng nông dân.
Nhưng mà có cái gì mình thấy mà trái với pháp luật thì mình cũng chung tay với lại anh em, với cơ quan với luật pháp để mình tiếp anh em. Dạ.
Đối với cái cổng gầu an ninh trật tự thì đã góp phần cho cái việc mà bắt giữ cũng như là bắt được những nhiều cái vụ việc trộm cắp ở trên địa bàn.
Còn vấn đề camera an ninh thì qua thể hiện được cái hiệu quả là mình được trang bị, được nâng chất lượng hình ảnh.
Giúp cái vấn đề.
Chi sức, trích xuất các vụ việc có liên quan đến vấn đề an ninh trật tự cũng là trộm cắp, cướp giật, các vấn đề về hành vi vi phạm giao thông, vấn đề an ninh trật tự.
Thì qua đó được bà con nhân dân là rất là đồng tình ủng hộ, tích cực tham gia hưởng ứng cho cái phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Góp phần cho cái phường Vĩnh Tường là đảm bảo được vấn đề an ninh trật tự.
Góp phần việc nâng chất giữ vững cái phường văn minh đô thị.
Phát huy những thành tích đạt được, Công an phường Vĩnh Tường tiếp tục ra sức huy động sức mạnh nhân dân.
Chung tay xây dựng thêm nhiều mô hình phòng chống tội phạm ở địa phương.
Bảo đảm an ninh trật tự ngay từ cơ sở, góp phần xây dựng quê hương ngày thêm tươi đẹp.
Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam, Tổng công ty Phát triển Hạ tầng và Đầu tư Tài chính Việt Nam.
Công ty trách nhiệm hiệu hạn thu phí tự động VETC và các nhà đầu tư BOT về triển khai hệ thống thu phí tự động không dừng tại các dự án thu phí đường bộ.
Trong đó, đối với các nhà cung cấp dịch vụ thu phí không dừng, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu tổ chức đàm phán để ký kết hợp đồng dịch vụ.
Với chủ đầu tư các dự án thu phí đường bộ, đảm bảo hài hòa lợi ích các bên, tuân thủ quyết định số 2129/2020 và quy định hiện hành.
Bên cạnh đó, căn cứ phương án đầu tư vận hành tại các trạm thu phí, phối hợp với chủ đầu tư các dự án thu phí đường bộ.
Triển khai lắp đặt thiết bị thu phí không dừng tại các cửa thu phí còn lại, đảm bảo tiến độ theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại quyết định số 192020 của Thủ tướng.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam phối hợp với chủ đầu tư các dự án thu phí đường bộ.
Nhà cung cấp dịch vụ trong quá trình đàm phán ký kết hợp đồng dịch vụ và triển khai lắp đặt các cửa thu phí còn lại.
Đảm bảo tuân thủ theo chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải tại quyết định số 2129 2020 và chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại quyết định số.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết, ngành đường sắt sẽ tổ chức chạy thêm nhiều tàu.
Tăng cường Sài Gòn Vinh, Sài Gòn Hà Nội dịp Tết Tân Sửu.
Về chính sách giá vé, công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết.
Thực hiện chương trình giảm từ 10 đến 30% giá vé đối với sinh viên các trường đại học, học viện cao đẳng, trung học chuyên nghiệp và dạy nghề.
Ngoài ra, ngành đường sắt vẫn duy trì áp dụng giảm giá vé đối với các đối tượng chính sách xã hội như bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Thương binh, người nhiễm chất độc hóa học, người khuyết tật nặng, người cao tuổi, trẻ em, đoàn viên công đoàn, hành khách có thể khách hàng.
Và giảm thêm 5% cho hành khách mua vé khứ hồi.
Thưa quý vị, phương tiện vận tải công cộng là một trong những nhóm giải pháp để giảm thiểu ùn tắc giao thông tại mỗi quốc gia trên thế giới.
Trong đó loại hình xe buýt nhanh là một trong những phương tiện đang được áp dụng tại nhiều nước.
Để đảm bảo hoạt động cho xe buýt nhanh BRT.
Đã tổ chức một phần đường dành riêng cho loại phương tiện này.
Thế nhưng sau gần 4 năm đi vào hoạt động, khái niệm làn đường dành riêng cho xe buýt dường như vẫn không tồn tại, nhất là vào giờ cao điểm.
Vâng, một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là do mặt đường hẹp.
Thế nhưng lại dành một làn đường riêng dành cho xe buýt.
Và sau một thời gian triển khai, người dân đánh giá như thế nào về tính hiệu quả của loại hình phương tiện này?
Và cơ quan quản lý nhà nước sẽ phải có những bước đánh giá như thế nào để tiếp tục nhân rộng mô hình xe buýt nhanh này?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Trong thực tế thì có thể là những bước đầu bây giờ chúng ta triển khai nghiên cứu nó không đầy đủ.
Có thể là cái khía cạnh này, khía cạnh kia nó cũng có cái bất cập.
Ví dụ như là chiếm dụng lòng đường rất là nhiều, nhưng mà cái phương tiện chạy trên đấy thì.
đương nhiên là chiếm dụng lòng đường rất là nhiều nhưng mà cái phương tiện chạy trên đấy thì quá ít
Mà để chúng ta giải quyết ùn tắc giao thông tỏ ra là cũng chưa giải quyết được.
Đó là những đánh giá của các chuyên gia giao thông sau một thời gian xe buýt nhanh BRT chính thức đi vào hoạt động trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Còn đây là những hình ảnh thực tế.
Đề nghị các phương tiện tham gia giao thông tuân thủ các quy định của luật giao thông đường bộ.
Không đi vào làn đường BRT, không dừng xe chờ đèn tín hiệu trong khu vực làn đường BRT.
Ngoài tuyên truyền nhắc nhở thường xuyên, theo Nghị định 100 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông.
Xe ô tô đi vào làn đường dành riêng cho xe buýt nhanh bị phạt từ 3 đến 5 triệu đồng, tước bằng lái xe từ 1 đến 3 tháng.
Với xe máy cũng bị phạt từ 400 đến 600 ngàn đồng.
Mức phạt khá cao là thế, nhưng vào giờ cao điểm, các trường hợp vi phạm là không đếm xuể.
Ai cũng có lý do để biện minh cho lỗi vi phạm của mình.
Bây giờ đang đông như này.
Em muốn sang đường bên kia nhưng mà rất khó.
Vì hệ thống giao thông bây giờ bên mình nó vẫn chưa đáp ứng được.
Quá là tắc và nếu mà trong giờ làm mà không đi vào đây thì có thể sẽ bị khả năng bị muộn.
Vào thời điểm này là mặc dù không phải là giờ cao điểm, tuy nhiên là tình trạng ùn ứ vẫn thường xuyên xảy ra trên tuyến đường này.
Đây cũng không phải là điều hiếm gặp sau 4 năm triển khai dự án BRT.
Theo số liệu thống kê vào giờ.
Cao điểm, mỗi chuyến xe buýt nhanh có thể vận chuyển 120 khách với tần suất 3 phút một chuyến.
Thì có lẽ lượng người vận chuyển được không đáng là bao so với dòng người trên đường như thế này.
Đây là lý do khiến nhiều ý kiến cho rằng khi mà đường hẹp lại tổ chức một làn đường dành riêng cho xe buýt nhanh là chưa hợp lý.
Chúng tôi cũng mong muốn là gì?
Thành phố đánh giá lại.
Đánh giá lại.
Xem cái BRT vào giờ cao điểm chúng ta có thể cho thêm một số những cái loại hình.
Vận tải công cộng khác như xe taxi hoặc xe tuyến cố định có cái lộ trình tương đồng ở trong cái tuyến đường đó để cho người ta di chuyển vào.
Thì như vậy là nó sẽ giảm bớt đi cái ùn tắc.
Bên cạnh đó, cũng theo các chuyên gia giao thông, một trong những điểm bất cập khiến dự án chưa thực sự hiệu quả đó là do vị trí đặt trạm xe buýt nhanh.
Mặc dù tạo điều kiện thuận lợi cho các loại hình phương tiện khác, nhưng điều này lại chưa thực sự hiệu quả.
Khi chưa dành sự ưu tiên cho nhóm người yếu thế trong xã hội như người đi bộ.
Người khuyết tật, người già và trẻ em.
Bởi tại nhiều điểm nhà chờ xe buýt nhanh, nhiều hành khách vẫn phải đi bộ qua đường thì mới đón được xe.
Bắt hành khách đi qua đường để sang cái bến xe ở giữa đường là không hợp lý.
Tất nhiên là chúng ta đã làm thêm một số những cái con đường cầu vượt hoặc là các cái hầm chui để cho khách có thể chui sang đấy.
Nhưng mà như thế là cũng không tiện lợi rồi.
Người ta đứng cạnh đường, người ta đang đi bộ, người ta rẽ vào bến xe buýt, người ta lên ngay đây, người ta phải đi luồn.
Bao nhiêu vòng người ta mới sang được cái bến xe buýt.
Nguyên cái ngại đó người ta đã không muốn đi rồi.
Không muốn đi rồi.
Đấy thì tôi nghĩ rằng là cái này chúng ta nên nghiên cứu.
Ưu tiên cho giao thông công cộng là cần thiết.
Nhưng ưu tiên không có nghĩa là bỏ qua các điều kiện, khả năng của hạ tầng.
Như vậy, giao thông công cộng khó phát triển.
Người dân lại xem lỗi vi phạm là điều bất khả kháng.
Các chuyên gia cũng cho rằng cũng cần phải tính toán lại về làn ưu tiên cho xe buýt BRT.
Có thể cho phép.
Một số phương tiện kinh doanh vận tải khác đi chung làn, tránh lãng phí làn đường để xảy ra những hành vi vi phạm như thế này.
Ngày 30 tháng 11 tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Giao thông phối hợp với Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Đã tổ chức bế mạc lớp tập huấn huấn luyện công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cứu hộ trên đường thủy.
Sau 10 ngày, các học viên được trang bị các kiến thức về công tác ứng phó công tác phòng chống thiên tai.
tìm kiếm cứu nạn của ngành công an.
Xây dựng và tổ chức diễn tập kế hoạch phương án phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn trên đường thủy nội địa.
Trong đó đặc biệt chú ý đến các kỹ năng, tình huống cụ thể trong thực tế công tác như.
Ném dây cứu sinh, phao cứu sinh, cứu vớt người đuối nước và sơ cấp cứu người bị nạn trên sông nước khi không có nhân viên y tế.
Điều khiển phương tiện thủy.
Kết thúc đợt tập huấn đã có trên 20% các học viên đạt loại giỏi.
Loại khá, giỏi. Đồng thời, lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông cũng đã trao giấy khen cho các cá nhân có thành tích xuất sắc trong đợt tập huấn.
Ngân hàng sẽ phải cung cấp tài khoản khách hàng cho cơ quan thuế.
Báo chí đưa tin sai sự thật bị phạt đến 100 triệu đồng.
Giảng viên đại học công lập hưởng lương đến 11,92 triệu đồng một tháng.
Đó là những chính sách mới nổi bật có hiệu lực từ tháng 12 năm 2020.
Ngân hàng cung cấp thông tin tài khoản khách hàng cho cơ quan thuế.
Cụ thể, khoản 2 điều 30 của Nghị định 126/2020 NDCP nêu rõ.
Theo đề nghị của cơ quan quản lý thuế.
Ngân hàng thương mại cung cấp thông tin tài khoản thanh toán của từng người nộp thuế.
Bao gồm tên chủ tài khoản, số hiệu tài khoản theo mã số thuế đã được cơ quan quản lý thuế cấp.
Ngày mở tài khoản, ngày đóng tài khoản.
Đồng thời trong trường hợp cần thanh tra, kiểm tra, xác định nghĩa vụ thuế phải.

Thực hiện các biện pháp cưỡng chế thi hành quyết định hành chính về quản lý thuế.
Ngân hàng thương mại cung cấp thông tin giao dịch qua tài khoản, số dư tài khoản.
Số liệu giao dịch theo đề nghị của thủ trưởng cơ quan quản lý thuế.
Cũng theo Nghị định 126, cơ quan quản lý thuế có trách nhiệm bảo mật thông tin.
Và hoàn toàn chịu trách nhiệm về sự an toàn của các thông tin trên.
Nghị định có hiệu lực từ ngày 5 tháng 12 năm 2020.
Báo chí đưa tin sai sự thật bị phạt đến 100 triệu đồng.
Quy định mức phạt đối với hành vi đăng tải thông tin sai sự thật trên báo chí như sau.
Nếu gây ảnh hưởng ít nghiêm trọng, phạt từ 5 đến 10 triệu đồng.
Trước đây chỉ phạt 1 đến 3 triệu đồng.
Nếu gây ảnh hưởng nghiêm trọng, phạt từ 50 đến 70 triệu đồng.
Trước đây chỉ phạt từ 5 đến 10 triệu đồng.
Nếu gây ảnh hưởng rất nghiêm trọng, phạt từ 70 đến 100 triệu đồng.
Trước đây chỉ phạt 20 đến 30 triệu đồng.
Trong cả ba trường hợp nêu trên, báo chí đều buộc phải gỡ bỏ thông tin sai sự thật đã đăng tải.
Đồng thời, riêng trường hợp đăng tải thông tin sai sự thật gây ảnh hưởng rất nghiêm trọng.
Báo chí còn có thể bị đình chỉ hoạt động từ 1 đến 12 tháng.
Trước đây chỉ bị đình chỉ hoạt động từ 1 đến 3 tháng.
Giảng viên đại học công lập hưởng lương đến 11,92 triệu đồng một tháng.
Căn cứ thông tư 402020 tt bgd dt ngày 26 tháng 10 năm 2020.
Chức danh nghề nghiệp viên chức giảng dạy tại các.
Trường đại học công lập bao gồm giảng viên cao cấp, giảng viên chính, giảng viên, trợ giảng.
Theo đó, giảng viên cao cấp áp dụng hệ số lương của viên chức loại A3, nhóm 1, A3.
Từ hệ số lương 6,20 đến hệ số lương 8,0.
Lương cơ sở năm 2021 là 1,49 triệu đồng một tháng.
Nên mức lương cụ thể là 9,238 triệu đồng một tháng đến 11,92 triệu đồng một tháng.
Quy định này có hiệu lực từ ngày 12 tháng.